Tại tỉnh Bình Phước, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Phước, Công an thị xã Đồng Xoài và Công an xã Tiến Thành vừa phối hợp tổ chức truy bắt một đối tượng truy nã sau hơn một năm lẩn trốn.
Đối tượng bị truy nã là Lâm Minh Phương, sinh năm 1987, thường trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Phương bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đồng Xoài ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích và bỏ trốn khỏi địa phương.
Lâm Minh Phương là thủ phạm đã gây ra vụ án cố ý gây thương tích vào ngày 21 tháng 12 năm 2013, làm một người bị thương.
Sau khi gây án, Phương đã bỏ trốn khỏi địa phương. Sau một năm lẩn trốn và bị truy nã, Lâm Minh Phương đã bị lực lượng công an bắt giữ.